Tỷ lệ HIV AIDS ở Việt Nam là 0,3%, tức là cứ 300 người thì có một người mắc HIV.
Cách tốt nhất để ngăn chặn dịch HIV ở Việt Nam đó là thông qua phòng bệnh.
Nhằm nâng cao nhận thức về HIV cũng như chia sẻ những kiến thức dự phòng sự lây nhiễm của các bệnh truyền nhiễm cho sinh viên.
Đó là nội dung chính trong buổi hội thảo dự phòng lây truyền HIVS và các bệnh nhiệt đới.
Vừa được Bệnh viện Bạch Mai phối hợp với Đại học Thủy lợi tổ chức.
Tại hội thảo, sinh viên được giới thiệu các kiến thức cơ bản về HIV/AIDS.
Tác hại và cách phòng tránh, tình hình HIV AIDS và kỹ năng truyền thông tư vấn về phòng chống HIV AIDS trong cộng đồng.
Từ đó trang bị cho sinh viên những kiến thức, biện pháp để phòng chống HIV/AIDS.
Đồng thời giúp sinh viên hiểu thêm về tác hại của đại dịch HIV/AIDS.
Tích cực tham gia phòng chống loại dịch bệnh này, góp phần làm chuyển biến mạnh mẽ.
Về nhận thức và ý thức trách nhiệm của mọi người trong phòng chống căn bệnh thế kỷ.
Bên cạnh đó, sinh viên có môi trường sống và học tập trong tập thể đông.
Dễ có nguy cơ cao mắc các bệnh nhiệt đới truyền nhiễm như viêm gan B, C, viêm phổi.
Các chuyên gia cũng đã có những chia sẻ hữu ích để giúp các bạn trẻ nhận thức được tầm quan trọng.
Của việc phòng phát hiện bệnh, từ đó tự ý thức bảo vệ sức khỏe của mình cũng như người xung quanh.